Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh lại được tăng cường thêm.
Vì thế nhiệt độ Bắc Bộ tiếp tục giảm thấp.
Dự báo mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng sớm ngày mai ở hầu khắp các tỉnh vùng núi và Trung Du.
Khu vực Phú Thọ, Thái Nguyên và Bắc Giang ngược lên phía Bắc chỉ từ 7 cho đến 9 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng chỉ quanh quẩn mức 11 độ, trời rét buốt.
Trong ngày mai, khí lạnh vẫn được tăng cường thêm nên nhiệt độ có tăng nhưng tăng rất chậm.
Ở vùng núi phía Bắc, nhiệt độ phổ biến dưới mức 13 độ.
Còn với các khu vực khác, nhiệt độ cũng chỉ sấp xỉ trong khoảng từ 15 cho đến 16 độ.
Liên tục dồn mạnh xuống phía Nam, không khí lạnh duy trì một dải mưa suốt từ các tỉnh Hà Tĩnh trở xuống cho đến Bình Thuận.
Trong đó ven biển các tỉnh Quảng Trị đến Quảng Ngãi là những vùng có mưa vừa, mưa to với lượng từ 20 cho đến 40 mm.
Sang ngày mai, khi không khí lạnh dồn sâu xuống, vùng rét đậm với nhiệt độ trung bình ngày thấp dưới 15 độ.
Sẽ mở rộng xuống đến khu vực Hà Tĩnh.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai cũng chỉ giao động trong khoảng từ 17 cho đến 19 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, ngày mai trời cũng chuyển rét khi nhiệt độ cao nhất trong ngày thấp dưới 24 độ.
Với khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, ảnh hưởng của không khí lạnh cũng làm cho trời chuyển mây nhiều hơn.
Ngày trời nắng gián đoạn.
Nền nhiệt Tây Nguyên thấp trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ chưa chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, trời tiếp tục có nắng sớm.
Nhiệt độ cao giao động trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, vùng biển phía bắc của khu vực giữa Biển Đông.
Và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Đối với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.